Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay, vấn đề về phòng cháy chữa cháy và ngăn chặn ma túy học đường là các vấn đề được đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi chất vấn Bộ trưởng Bộ Công an.
Vừa qua, rất nhiều tổ chức doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, nêu khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các công trình sử dụng sơn chống cháy.
Với vai trò quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, Bộ Công an đã có hành động gì đối với những vướng mắc nêu trên?
Trên cơ sở tháo gỡ khó khăn vướng mắc, tính đến 30 tháng 10 năm 2023 thì 100% các dự án xây dựng mới, khoảng 1.853 dự án và công trình xây dựng mới có khó khăn vướng mắc đã được hướng dẫn và thống nhất.
Tiếp thu chỉnh sửa không còn vướng mắc trong quá trình tổ chức thiết kế hoàn thiện hồ sơ để thẩm duyệt và nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đối với những vướng mắc liên quan đến sử.
Dụng sơn chống cháy, thực tế không phải tất cả các dự án phải gia tăng giới hạn chịu lửa của kết cấu thép mới phải dùng sơn chống cháy đâu.
Mà nó còn rất nhiều các cái giải pháp khác.
Có thể nói cho đến nay thì sau khi được chỉ đạo của các lực lượng chức năng hướng dẫn cặn kẽ, đến nay Bộ Công an cũng chưa nhận thêm được cái phản ánh có liên quan nào về vấn đề này nữa.
Thời gian gần đây, hàng loạt vụ việc liên quan đến các thanh thiếu niên sử dụng ma túy bị phát hiện, khiến nhiều cử tri không khỏi lo lắng.
Nhất là nguy cơ xâm nhập vào.
Môi trường học đường. Đáng lo hơn, ngày càng xuất hiện nhiều loại ma túy mới pha trộn với thực phẩm.
Được bán gần các cơ sở giáo dục, các trường đại học, trung học cơ sở nhằm lôi kéo dụ dỗ học sinh, sinh viên sử dụng.
Dưới góc độ của ngành, xin hỏi Bộ trưởng có giải pháp gì mới để xử lý và ngăn chặn vấn đề này?
Những cái giải pháp mà đấu tranh phòng chống ma túy thì chúng tôi tập trung ngăn chặn cái nguồn cung từ bên ngoài vào.
Và đặc biệt là phải coi trọng cái giảm cái nguồn cầu.
Đối tượng là giới trẻ, thanh niên và học sinh là đối tượng rất quan trọng.
Phối hợp với các bộ ngành đoàn thể tăng cường tuyên truyền luật phòng chống ma túy và các chất ma túy mới.
Để thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên biết, chủ động phát hiện và phòng tránh.
Thường xuyên kiểm tra, rà soát và triển khai các cái biện pháp nghiệp vụ, phát hiện, đấu tranh xử lý với các vi phạm.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại khu vực trường học, trong các quán bar, karaoke, vũ trường.
Triệt phá các điểm tụ điểm tổ chức sử dụng ma túy trái phép ở các địa phương.
Kiến nghị với một số các ngành chức năng như y tế, quản lý thị trường, ngành công thương, vân vân.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, tăng cường phối hợp với thanh tra, kiểm tra, giám sát trên các lĩnh vực.
An toàn thực phẩm, phòng chống các tác hại của thuốc lá, không để các đối tượng lợi dụng hoạt động ma túy núp bóng.
Và các loại thực phẩm và kể cả thuốc lá điện tử.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời chất vấn liên quan đến giải pháp.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới.

nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới
trước đó trong phiên làm việc buổi sáng bộ trưởng tô lâm đã trả lời chất vấn liên quan đến giải pháp
Và tiếp tục sẽ phải làm gắn bó ngay từ đầu, từ khâu phát hiện đã kê biên kê khai tài sản, không để đối tượng tẩu tán tài sản.
Chính phủ hiện nay đang chỉ đạo khẩn trương đẩy mạnh cái đề án 06 để một trong những nhiệm vụ phục vụ nhân dân.
Nhưng mà cũng là phòng chống tham nhũng, đặc biệt là tham nhũng vặt, tham nhũng hàng ngày, đây cũng là một cái rất nhức nhối.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời chất vấn nhiều vấn đề đại biểu quan tâm như.
Giải pháp phòng chống tình trạng thông tin cá nhân bị lộ lọt, phương hướng nâng cao hiệu quả của lực lượng cảnh sát khu vực.
Giải quyết tình trạng người dân di dân tự phát tại Tây Nguyên là người có nguồn gốc người Việt Nam nhưng không có giấy tờ về đất đai, giấy tờ tùy thân.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề liên quan đến các lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Giáo dục và đào tạo, văn hóa, thể thao và du lịch, y tế, lao động, thương binh và xã hội, thông tin và truyền thông.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 6 Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Hà Nam.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Hà Nam đã báo cáo đoàn công tác về tình hình kết quả công tác công an 10 tháng đầu năm 2023.
Theo đó, Công an tỉnh Hà Nam đã đề ra 6 nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2023.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao kết quả công tác.
Thành tích đạt được của Công an Hà Nam trong thời gian qua.
Trên cơ sở phân tích đánh giá tình hình, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Hà Nam tiếp tục tập trung chỉ đạo toàn diện các nhiệm vụ.
Ra soát việc thực hiện chỉ tiêu công tác từ nay cho đến cuối năm 2023 để tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện.
Triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước mắt là thực hiện hiệu quả đợt cao điểm gia quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2023.
Tập trung thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Tập trung chỉ đạo quyết liệt đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Quản lý xuất nhập cảnh, đề án 06, bảo đảm tuyệt đối các cơ sở giam giữ và công tác thi hành án.
Quản lý giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù tái hòa nhập cộng đồng.
Là nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, lực lượng công an nhân dân tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ hiến pháp pháp luật.
Đảm bảo cho hiến pháp pháp luật được thực thi thi hành.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Bộ Công an đặc biệt quan tâm đến việc xây dựng thể chế, hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đã tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng.
Tạo cơ sở pháp lý cho việc thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Và cùng với đó là những đổi mới trong truyền thông chính sách, đưa pháp luật đi vào đời sống.
Tại kỳ họp thứ 6 có 3 dự án luật và 5 báo cáo của chính phủ.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội.
Trong đó có hai dự án luật đã được Chính phủ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Kỳ họp này sẽ xem xét thông qua là luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nội dung các dự án luật tác động sâu rộng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân và hầu hết các mặt của đời sống xã hội.
Quá trình xây dựng các dự án luật, cơ quan soạn thảo đặc biệt thận trọng, đánh giá kỹ tác động.
Để đề xuất những chính sách phù hợp, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn và đặt lợi ích của người dân lên trên hết. Chúng ta xây dựng luật đấy chỉ là một câu chuyện. Thế nhưng mà cái luật đó phải sát với thực tiễn và có tính khả thi cao, được tạo được cái sự đồng thuận của quần chúng nhân dân, đấy mới là cái nhiệm vụ rất khó khăn. Để tạo ra sự đồng thuận, sự chia sẻ, sự đóng góp, sự phản biện.
Của các nhà nghiên cứu, các cơ quan chức năng và đặc biệt là của quần chúng nhân dân thì công tác phổ biến tuyên truyền giáo dục pháp luật là một trong những cái nhiệm vụ mà trọng tâm. Lực lượng công an có thể nói rằng đã đảm nhiệm rất tốt cái nhiệm vụ giữ gìn vấn đề an ninh, trật tự an toàn xã hội. Và cái công cụ để thực hiện ấy không có gì khác chính là pháp luật. Và đồng thời trong quá trình thực thi ấy thì các đồng chí lại tiếp tục bổ sung.
Ra những vấn đề mà cần phải hoàn thiện giữa cái hệ thống pháp luật để làm sao cái pháp luật ấy nó mang lại tính hiệu quả.
Không chỉ là những điểm nhấn trong xây dựng pháp luật, Bộ Công an cũng đã tập trung đổi mới về truyền thông chính sách, đưa pháp luật đi vào cuộc sống.
Cùng với cổng thông tin điện tử Bộ Công an, trang thông tin Bộ Công an trên nền tảng mạng xã hội Facebook.
Tiếp tục là kênh thông tin tương tác đa chiều, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phát ngôn.
Cung cấp thông tin tuyên truyền của Bộ Công an trên Internet, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân, kịp thời cập nhật, lan tỏa tới công chúng các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, quy định của Bộ Công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên nền tảng của cái Facebook mà Cổng Thông tin Điện tử Bộ vừa mới thành lập.
Người dân có thể tìm hiểu các chính sách pháp luật mới có liên quan tới an ninh trật tự.
Tận dụng cái sức mạnh của công nghệ số để chúng ta tuyên truyền pháp luật.
Đây là một trong những hướng đi.
Rất đúng và đem lại hiệu quả rất là cao trong cái giai đoạn hiện nay.
Thông qua các nền tảng mạng xã hội này.
Việc tương tác của người dân với các cơ quan công an nó sẽ gần hơn và nó sẽ nhanh chóng hơn.
Chúng tôi sẽ thông qua cái việc tương tác của người dân này.
Sự phản ánh của người dân này, chúng tôi sẽ tiếp cận và biết được nhân dân đang cần.
Gì ở công an. Với tinh thần ở đâu có nhân dân thì ở đó có công an nhân dân.
Không chỉ cung cấp những thông tin mà bộ ngành có.
Phải định hướng thông tin.
Đưa thông tin tích cực chính thống đến gần với nhân dân.
Bộ Công an xác định đây chính là một trong những kênh tương tác quan trọng.
Truyền thông chính sách là cầu nối để lực lượng công an nhân dân.
Hiểu dân, gần dân, gắn bó chặt chẽ hơn với nhân dân.
Để tuyên truyền pháp luật và phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Thưa quý vị, hình ảnh Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte.
Đạp xe dạo qua nhiều tuyến phố.

Đã gây ấn tượng mạnh về sự bình yên, thân thiện và đặc biệt an toàn của Việt Nam.
Để có được những điều này, các lực lượng trong công an nhân dân.
Đã chủ động phối hợp đồng bộ hiệu quả với các đơn vị khác.
Xây dựng kế hoạch chi tiết các phương án tối ưu.
Đảm bảo tuyệt đối không để xảy ra một tình huống phát sinh dù là nhỏ nhất.
Từ kinh nghiệm cũng như là sự chủ động nắm bắt tình hình, công tác bảo vệ an ninh.
Cho hoạt động tham quan bằng xe đạp của hai thủ tướng đã diễn ra tuyệt đối an toàn.
Và phía sau sự nỗ lực ấy là những câu chuyện thú vị của chính người trong cuộc.
Và một trong số những lực lượng tham gia bảo vệ có các chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Theo kế hoạch, sau khi dự lễ ký kết hiệp định giữa hai chính phủ Việt Nam và Hà Lan.
Thủ tướng Mark Rutte sẽ tham quan khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Thế nhưng, ấn tượng với thời tiết thu Hà Nội, Thủ tướng Hà Lan đã đề nghị được đạp xe tham quan.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn cho hoạt động trên được giao cho Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Khẩn trương họp bàn, xây dựng phương án kế hoạch, tập trung lực lượng phương tiện hiện đại nhất.
Đã được lãnh đạo Bộ Tư lệnh quán triệt đến từng đơn vị, cán bộ chiến sĩ, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho hoạt động tham quan bằng xe đạp của hai thủ tướng, một hoạt động chưa từng có trong tiền lệ.
Trong chuyến thăm Việt Nam thì Thủ tướng Hà Lan có một hoạt động rất là quan trọng.
Đó là cùng Thủ tướng Việt Nam đạp xe đi tham quan một số tuyến phố trong khu vực chính trị Ba Đình.
Diễn ra vào giờ cao điểm và đúng vào thời gian diễn ra kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Chính vì vậy công tác bảo vệ là rất quan trọng, đòi hỏi phải tính toán rất là kỹ lưỡng, cụ thể.
Bịt kín những sơ hở, dự kiến các tình huống có thể xảy ra để đảm bảo an ninh an toàn trên cả ba không gian.
Trên mặt đất, dưới lòng đất và trên không dọc cái tuyến phố mà hai thủ tướng sẽ đạp xe đạp.
Với vai trò là đơn vị chủ công, phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng.
Và khách quốc tế đã xây dựng phương án riêng về bảo vệ hoạt động ngoài trời.
Lựa chọn sĩ quan bảo vệ tiếp cận, bố trí sắp xếp lực lượng phương tiện thật chi tiết.
Cẩn trọng, an toàn, vừa đảm bảo an toàn, vừa tạo không gian thoải mái cho hai thủ tướng.
Đây là lần đầu tiên đơn vị triển khai phương án bảo vệ hai thủ tướng đi tham quan.
Trung tâm chính trị Ba Đình bằng phương tiện xe đạp.
Đơn vị đã chuẩn bị hết sức chu đáo, bố trí lực lượng, chọn con người.
Đến việc bố trí các phương tiện, trang thiết bị để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho hai thủ tướng.
Đồng thời cũng sẽ tạo cho hai thủ tướng cái không gian để có thể thoải mái.
Có các hoạt động tham quan và giao lưu trong khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Di chuyển xe đạp thì chúng tôi lại có phương án là phải vừa đạp xe đạp.
Vừa quan sát, vừa nắm bắt tình hình để che chắn đảm bảo an toàn.
Thủ tướng Hà Lan khi lên chuyên cơ.
Thủ tướng đã đến bắt tay từng sĩ quan cảnh vệ và cảm ơn.
Nói lời cảm ơn rất chân thành với lực lượng cảnh vệ.
Trước đó, để thống nhất các nội dung liên quan đến công tác bảo vệ.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã trực tiếp làm việc với đoàn tiền trạm của Cơ quan An ninh Ngoại giao Hoàng gia Hà Lan.
Chuyến thăm Việt Nam lần thứ ba của Thủ tướng Hà Lan thành công tốt đẹp.
Về cả phương diện ngoại giao và an toàn.
Đại diện cơ quan an ninh ngoại giao Hoàng gia Hà Lan.
Đã đánh giá cao công tác phối hợp của lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Điều này một lần nữa khẳng định uy tín, hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Cũng như sự tin tưởng tuyệt đối của lực lượng an ninh nước bạn.
Đây cũng là động lực để mỗi sĩ quan cảnh vệ tự tin sánh vai.
Với lực lượng cảnh vệ, an ninh các nước trên thế giới.
Tiếp tục với các tin tức khác, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trần Thiện Thi, chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam 4 tháng.

trần thi chú tệ huyện an biên tỉnh kiên giang

trần thi chú tệ huyện an biên tỉnh kiên giang bắt tạm giam bốn tháng
tiếp tục với các tin tức khác thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng
trần thi chú tệ huyện an biên tỉnh kiên giang bắt tạm giam bốn tháng